Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Trần Văn Sĩ.
Đối với bị cáo Đặng Thị Hàn Ni do quá hạn luật định mà không kháng cáo.
Nên xem như bị cáo đã chấp nhận bản án 1 năm 6 tháng tù.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành tuyên án đối với hai bị cáo.
Là Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hàn Ni 18 tháng tù, bị cáo Trần Văn Sĩ 2 năm tù.
Cùng với tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của hai bị cáo đã vi phạm luật an ninh mạng.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Do vậy, việc Viện Kiểm sát truy tố và hai bị cáo bị xét xử theo khoản 2.
Điều 331 Bộ luật hình sự là đúng người, đúng tội.